Thưa quý vị và các bạn, theo con số thống kê mới nhất thì hiện nay cả nước có gần 8 triệu người khuyết tật.
Và chỉ một số lượng nhỏ người khuyết tật được đi học cao đẳng và đại học.
Đây là rào cản rất lớn của người khuyết tật trong việc tiếp cận thông tin về pháp luật.
Và để giúp họ tiếp cận dịch vụ tư vấn pháp lý là một trong những cách giúp giảm bớt rào cản này.
Vì chỉ khi người khuyết tật tiếp cận đầy đủ với các thông tin pháp luật.
Thì họ mới có thể thực thi hoàn toàn quyền lợi và nghĩa vụ của mình.
Đây là một buổi tuyên truyền, tư vấn pháp luật miễn phí được tổ chức lưu động tại hội trường xã Quảng Bị.
Huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội trong những ngày tháng 7 vừa qua.
Ngay từ sáng sớm.
Người khuyết tật tại các thôn xóm ở xã Quảng Bị và xã Hoàng Diệu, huyện Chương Mỹ đã có mặt tại đây.
Tham dự buổi tuyên truyền, tư vấn pháp luật lần này có các trợ giúp viên.
Chuyên viên của Trung tâm Trợ giúp pháp lý nhà nước thành phố Hà Nội.
Các luật sư, cộng tác viên uy tín của đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Các cựu chiến binh, đại diện tổ dân phố, người khuyết tật và đại diện chính quyền địa phương.
Trong hội nghị, cộng đồng người khuyết tật ở đây không chỉ được cập nhật các chủ trương, chính sách mới.
Các quy định mới đang lưu hành thuộc các lĩnh vực hình sự, dân sự, hôn nhân gia đình, đất đai và lĩnh vực pháp luật khác.
Mà còn được nghe các cán bộ của Trung tâm trợ giúp pháp lý cùng các luật sư của Đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Chia sẻ về kỹ năng, kinh nghiệm trong hỗ trợ pháp lý cho người khuyết tật.
Đây là một trong những chương trình thiết thực và ý nghĩa do Hội Người khuyết tật huyện Chương Mỹ.
Phối hợp cùng Trung tâm trợ giúp pháp lý nhà nước thành phố Hà Nội tổ chức.
Để mang lại cái lợi ích.
Cho hội viên nâng cao được coi như thế là cái quyền lợi và cho hội viên, tức là để cho hội viên nắm bắt được coi như cái chủ trương và cái đường lối của chính sách của Đảng và Nhà nước.
Để vận dụng trong gia đình cũng như là của địa phương.
Thì coi như hội viên chúng tôi cũng đến để dự cũng rất là đông đủ.
Và chúng tôi cũng rất là.
Lấy làm phấn khởi.
Cái tự ti của người khuyết tật nó còn rất nhiều.
Cho nên là cái nắm bắt của hội viên thì được rất ít.
Chỉ có như những cái buổi như ngày hôm nay.
Thì mới mang được coi như thế là cái quyền lợi.
Cũng như là cái ý nghĩa cho hội viên chúng tôi được coi như thế là.
Nắm bắt được.
Và để vận dụng vào trong địa phương cũng như trong gia đình.
Tình trạng chung thì đa số, đa phần.
Nói chung.
Chưa được tiếp xúc với những cái cuộc như thế này.
Hay bị mặc cảm.
Hay bị tự ti.
Cái ý nghĩa về.
Về pháp lý.
Thì rất là.
Rất là tốt.
Là để cho người khuyết tật biết.
Về pháp lý.
Cũng như là.
Các chế độ của nhà nước.
Đã làm cho người khuyết tật như thế nào.
Ra làm sao.
Và để người ta biết.
Của mình là hưởng lợi như thế.
Và những cái người mà.
Khuyết tật.
Thì nói thực ra.
Trong cuộc sống.
Nó gặp nhiều cái khó khăn.
Nhưng mà được sự động viên của huyện hội cũng như là thành hội và những cái pháp lý của nhà nước thì chúng tôi là rất là phấn khởi.
Cũng gọi là nhiều khi là cũng tự động viên mình để mình bản thân mình để vươn lên, để vượt lên những các cái bệnh tật khó khăn hoặc là những các cái sự tự ti của bản thân.
Đối với các đối tượng là người khuyết tật, đa số vướng mắc của họ thường xoay quanh các chế độ bảo trợ xã hội về trình tự, thủ tục hưởng trợ cấp xã hội, các vấn đề liên quan đến quyền của người khuyết tật và các vấn đề khác trong cuộc sống hàng ngày.
Tuy nhiên, do nhiều hạn chế và khó khăn nên thông thường người khuyết tật không biết tới hình thức trợ giúp pháp lý và không biết làm sao để nhận được sự trợ giúp pháp lý trong các trường hợp có vấn đề xảy ra.
Trong các hình thức trợ giúp thì tư vấn pháp luật.
Là một trong những hoạt động quan trọng nhằm giúp người khuyết tật được trợ giúp pháp lý và bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của mình.
Chính vì vậy mà mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn và thách thức, nhưng các hoạt động trợ giúp pháp lý nhà nước dành cho các đối tượng là người khuyết tật đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Và việc hạn chế khó khăn cho người khuyết tật, tổ chức các hoạt động tuyên truyền và tư vấn pháp luật ngay tại cơ sở đang là một mô hình thiết thực và ý nghĩa nhằm giúp người dân nói chung và cộng đồng người khuyết tật nói riêng nâng cao hiểu biết pháp luật, có ý thức tôn trọng và chấp hành pháp luật, góp phần vào việc phòng ngừa, hạn chế tranh chấp và vi phạm pháp luật.
Những người khuyết tật mà đến với chúng tôi là những người mà có khó khăn về kinh tế.
Và vì họ có khó khăn về kinh tế như vậy cho nên là cái việc đi lại của họ rất là.
Khó khăn để họ đến được cái trụ sở của chúng tôi để nhờ chúng tôi cung cấp các dịch vụ pháp lý là rất là khó khăn.
Thứ hai nữa là vì kinh tế họ khó khăn thì họ thường tập trung vào cái việc mưu sinh nhiều hơn, vì vậy mà họ cũng ít khi tìm hiểu đến các cái quy định của pháp luật.
Và chính vì họ ít tìm hiểu quy định pháp luật dẫn đến cái nhận thức về pháp luật của họ là còn hạn chế.
Và vì vậy mà nhiều khi cái quyền và lợi ích hợp pháp của họ nhiều khi là bị xâm hại.
Và chính vì thế có những vụ việc mà chúng tôi phải xuống tận nơi và có những vụ việc mà sang tận cả các cơ quan tố tụng để bảo vệ quyền lợi cho họ.
Cho nên là chúng tôi hàng năm và nhất là trong năm nay thì chúng tôi cũng tổ chức rất là nhiều cuộc tư vấn tại cơ sở đến tận nơi địa bàn mà gần nhất đối với người khuyết tật mà họ có thể đi lại, để tạo điều kiện cho họ có thể tiếp xúc được với trợ giúp pháp lý một cách dễ dàng hơn.
Cái nhận thức của người khuyết tật đó là cái khó khăn.
Cái thứ hai là tính tự ti của người khuyết tật.
Đấy là cái mà khó phá vỡ nhất ở người khuyết tật.
Cho nên là chúng tôi làm cái trợ giúp pháp lý này này là chúng tôi cũng mong muốn là gì? Là để khơi dậy cái tiềm năng bản năng của con người.
Đó là cái sức mạnh về tinh thần, một điểm rất là hay.
Chúng ta góp phần để người khuyết tật tự vươn lên, bởi vì họ có hiểu biết pháp luật thì họ mới tự bảo vệ được quyền lợi cho mình.
Mà đã bảo vệ được quyền lợi cho mình thì xã hội sẽ nhìn nhận họ như.
Khác đi một chút.
Đấy, có thể đánh giá họ cao hơn.
Cũng giống như thành phố Hà Nội, tại tỉnh Hải Dương, vấn đề làm sao để có thể tuyên truyền, phổ biến và giáo dục pháp luật cho người khuyết tật.
Làm sao để các hoạt động về trợ giúp pháp lý, tư vấn pháp luật cho người khuyết tật đến được với cộng đồng người khuyết tật một cách hiệu quả và thiết thực nhất?
Luôn là vấn đề được Trung tâm trợ giúp pháp lý nhà nước của tỉnh và các cấp hội, các cấp chính quyền quan tâm và chú ý.
Trong thời gian qua.
Trung tâm trợ giúp pháp lý nhà nước tỉnh Hải Dương đã phối hợp với các cơ quan, ban ngành có liên quan.
Thông tin phổ biến về chính sách trợ giúp pháp lý đối với người khuyết tật trên các phương tiện truyền thanh, truyền hình và các chương trình giải đáp pháp luật.
Tổ chức nói chuyện pháp luật cho người khuyết tật khi có yêu cầu.
Phát miễn phí tờ gấp pháp luật giới thiệu về chính sách của nhà nước đối với người khuyết tật.
Đồng thời đặt biển thông tin về quyền được trợ giúp pháp lý.
Trong đó có người khuyết tật tại các cơ quan tiến hành tố tụng.
Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn.
Nhờ đó mà chỉ tính riêng công tác truyền thông về trợ giúp pháp lý và tư vấn pháp luật tại cơ sở trong 5 tháng đầu năm hai nghìn.
Đã tổ chức được 23 đợt, thực hiện trợ giúp pháp lý và tư vấn pháp luật tại cơ sở cho 237 vụ việc.
Thu hút tổng số người tham gia tại các buổi truyền thông về trợ giúp pháp lý và tư vấn pháp luật tại cơ sở lên tới con số hơn 1.200 người.
Trung tâm thấy rằng là cái hoạt động trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật.
Có hai ý nghĩa chính.
Thay đổi cái nhận thức của các cấp các ngành về người khuyết tật cũng như các cái phương thức, cách thức trợ giúp cho người khuyết tật.
Và qua cái hoạt động trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật thì giúp cho họ là nắm được cái quyền được trợ giúp pháp lý và họ sẽ dễ dàng tiếp cận với cả tổ chức trợ giúp pháp lý miễn phí.
Vì vậy trong thời gian tới thì trung tâm chú trọng vào bốn cái nhiệm vụ chính.
Hiện nay theo luật trợ giúp pháp lý thì người được trợ giúp pháp lý là người khuyết tật thì phải kèm theo điều kiện là có khó khăn về tài chính.
Vì vậy thì trung tâm sẽ đẩy mạnh cái việc thực hiện có hiệu quả.
Chính sách trợ giúp pháp lý cho đối tượng này.
Thứ hai là đẩy mạnh tuyên truyền, truyền thông về trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật để nâng cao nhận thức của các cấp các ngành.
Thứ ba là nâng cao kiến thức, kỹ năng cho đội ngũ người thực hiện trợ giúp pháp lý.
Đặc biệt là cái kỹ năng trợ giúp cho đối tượng đặc thù là người khuyết tật.
Và thứ tư là chú trọng vào việc tham gia trợ giúp pháp lý bằng hình thức tham gia tố tụng hoặc là đại diện ngoài tố tụng cho người được trợ giúp pháp lý là người khuyết tật.
Nhằm kịp thời triển khai thực hiện có hiệu quả chính sách trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật.
Đồng thời, nâng cao nhận thức của các cơ quan, đơn vị và nhân dân về quyền của người khuyết tật.
Nhiều hoạt động tuyên truyền, tư vấn pháp luật đã được tổ chức tại các địa phương.
Đến nay, trong cả nước có 63 trung tâm trợ giúp pháp lý nhà nước thuộc Sở Tư pháp tại 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và gần 200 chi nhánh của trung tâm đặt tại các huyện hoặc liên huyện.
Bên cạnh đó, cả nước cũng có các tổ chức hành nghề luật sư với gần 1.000 luật sư.
Hơn 40 trung tâm tư vấn pháp luật thuộc các tổ chức xã hội với hàng trăm tư vấn viên pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp lý.

bên cạnh đó cả nước cũng có các tổ chức hành nghề luật sư hơn bốn mươi trung tâm tư vấn pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng ký tham gia trợ giúp pháp luật đăng k
Tất cả người khuyết tật có quyền được trợ giúp pháp lý, không phân biệt có hay không có nơi nương tựa.
Điều 2, chương 1 về những quy định chung của Luật Trợ giúp pháp lý được Quốc hội thông qua ngày 20 tháng 6 năm 2017 quy định.
Trợ giúp pháp lý là việc cung cấp dịch vụ pháp lý miễn phí cho người được trợ giúp pháp lý.
Trong vụ việc trợ giúp pháp lý theo quy định của luật này, góp phần bảo đảm quyền con người, quyền công dân trong tiếp cận công lý và bình đẳng trước pháp luật.
Người khuyết tật theo luật người khuyết tật là người bị khiếm khuyết một hay nhiều bộ phận cơ thể hoặc chức năng biểu hiện dưới những dạng tật khác nhau.
Làm suy giảm khả năng hoạt động, khiến cho lao động, sinh hoạt, học tập gặp nhiều khó khăn là một trong những đối tượng được trợ giúp pháp lý.
Chương 2 về người được trợ giúp pháp lý, quyền và nghĩa vụ của người được trợ giúp pháp lý nêu rõ.
Điều 8. Quyền của người được trợ giúp pháp lý.
Được trợ giúp pháp lý mà không phải trả tiền, lợi ích vật chất hoặc lợi ích khác.
Tự mình hoặc thông qua người thân thích, cơ quan, người có thẩm quyền tiến hành tố tụng hoặc cơ quan, tổ chức, cá nhân khác yêu cầu trợ giúp pháp lý.
Được thông tin về quyền được trợ giúp pháp lý, trình tự, thủ tục trợ giúp pháp lý khi đến tổ chức thực hiện trợ giúp pháp lý và các cơ quan nhà nước có liên quan.
Yêu cầu giữ bí mật về nội dung vụ việc trợ giúp pháp lý.
Lựa chọn một tổ chức thực hiện trợ giúp pháp lý và người thực hiện trợ giúp pháp lý tại địa phương trong danh sách được công bố.
Yêu cầu thay đổi người thực hiện trợ giúp pháp lý khi người đó thuộc một trong các trường hợp quy định tại khoản 1 và khoản 2 điều 25 của luật này. 6.
Đổi rút yêu cầu trợ giúp pháp lý. 7. Được bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.
Khiếu nại tố cáo về trợ giúp pháp lý theo quy định của luật này và quy định khác của pháp luật có liên quan.
Để được yêu cầu trợ giúp pháp lý, người yêu cầu trợ giúp pháp lý phải tuân thủ những quy định trong điều 29 của luật này như sau.
một khi yêu cầu trợ giúp pháp lý người yêu cầu pháp lý phải tuân thủ những quy định trong điều hai mươi chín của luật này như sau

A. Đơn yêu cầu trợ giúp pháp lý.
B. Giấy tờ chứng minh là người được trợ giúp pháp lý.
C. Các giấy tờ tài liệu có liên quan đến vụ việc trợ giúp pháp lý.
Việc nộp hồ sơ yêu cầu trợ giúp pháp lý được thực hiện như sau.
A. Trường hợp nộp trực tiếp tại trụ sở của tổ chức thực hiện trợ giúp pháp lý.
Người yêu cầu trợ giúp pháp lý nộp các giấy tờ, tài liệu quy định tại điểm A và điểm C khoản 1 điều này.
Xuất trình bản chính hoặc nộp bản sao có chứng thực giấy tờ chứng minh là người được trợ giúp pháp lý.
Trong trường hợp người yêu cầu trợ giúp pháp lý không thể tự mình viết đơn yêu cầu.
Thì người tiếp nhận yêu cầu có trách nhiệm ghi các nội dung vào mẫu đơn để họ tự đọc.
Hoặc đọc lại cho họ nghe và yêu cầu họ ký tên hoặc điểm chỉ vào đơn.
B. Trường hợp gửi hồ sơ qua dịch vụ bưu chính.
Người yêu cầu trợ giúp pháp lý nộp các giấy tờ, tài liệu quy định tại điểm A và điểm C khoản 1 điều này.
Bản sao có chứng thực giấy tờ chứng minh là người được trợ giúp pháp lý.
C. Trường hợp gửi hồ sơ qua phách, hình thức điện tử.
Khi gặp người thực hiện trợ giúp pháp lý, người yêu cầu trợ giúp pháp lý phải xuất trình bản chính.
Hoặc nộp bản sao có chứng thực giấy tờ chứng minh là người được trợ giúp pháp lý. Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là.